Để kịp thời hỗ trợ người dân có vốn làm ăn, phục hồi sản xuất kinh doanh.
Ubnd tp Hcm vừa yêu cầu các cơ quan chức năng đẩy nhanh tiến độ cho vay.
Đến những đối tượng thuộc chương trình nhưng chưa vay vốn.
Đối tượng cần bổ sung nguồn vốn trong năm hai nghìn hai mươi.
Ủy ban Nhân dân tp Hcm giao Ngân hàng Chính sách Xã hội chi nhánh thành phố.
Sử dụng nguồn vốn 200 tỷ được Ngân hàng Chính sách Xã hội cấp bổ sung.
Để cho vay, hỗ trợ người nghèo, người lao động bị ảnh hưởng bởi dịch Covid mười chín.
Các sở ngành rà soát và triển khai giải ngân hiệu quả đối với nguồn vốn quỹ giảm nghèo.
Giải quyết việc làm đến các phường xã thị trấn.
Đến tháng 9 năm 2020, Ngân hàng Chính sách Xã hội chi nhánh thành phố đã giải ngân số tiền.
Hơn 2.300 tỷ đồng với hơn 51.000 lượt khách hàng được vay vốn.
Trong đó giúp cho thêm hơn 8.400 hộ nghèo, cận nghèo, hộ vượt chuẩn cận nghèo.
Có vốn làm ăn, cải thiện thu nhập, cho vay tạo việc làm.
Duy trì và mở rộng việc làm cho hơn 31.500 lao động.